Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, một tàu cá của ngư dân tỉnh Bình Định bị vỡ be tàu, có nguy cơ bị chìm vừa được đồn biên phòng Cù Lao Chàm, thành phố Hội An cứu nạn thành công. Hiện sức khỏe của 12 lao động trên tàu đều an toàn.
Khoảng 4 giờ 20 phút ngày hôm nay, khi tàu cá BD 94757 TS công suất 550 CV do ông Nguyễn Văn Bi tại Bình Định làm thuyền trưởng, khi đang đánh bắt thì va vào hòn mồ thuộc đảo Cù Lao Chàm, thành phố Hội An, gây vỡ be mũi tàu, nước tràn vào, có nguy cơ bị chìm.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cù Lao Chàm đã điều động cano cùng 12 cán bộ chiến sĩ tiếp cận tàu bị nạn và hướng dẫn tàu bị nạn.